Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại công điện số 8031 CD Văn phòng Chính phủ ngày 24 tháng 9.
Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh và các cơ quan liên quan tiếp tục tiến hành điều tra.
Truy bắt đối tượng và đồng phạm, làm rõ nguyên nhân gây ra vụ giết người nêu trên, xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã xuống hiện trường chỉ đạo công tác điều tra, tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và tiến hành các biện pháp điều tra xác minh.
Căn cứ kết quả khám nghiệm hiện trường, tử thi và các tài liệu điều tra ban đầu đã thu thập được có cơ sở xác định là vụ án giết người cướp tài sản.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã khởi tố vụ hình sự để tiến hành điều tra vụ án theo quy định của pháp luật.